Trước thời điểm chiến dịch đường 9 Khe Sanh, năm 1964, Chủ tịch Hồ Chí Minh cử Đại tướng Nguyễn Chí Thanh vào miền Nam làm chính ủy Bộ Tư lệnh miền.
Trong khoảng thời gian hoạt động, Đại tướng Nguyễn Chí Thanh đã đưa ra đề xuất.
Để tiến đánh các vị trí trọng điểm của Mỹ ngụy tại miền Nam Việt Nam.
Thì cần phải có một chiến dịch nghi binh lớn nhằm thu hút lực lượng tinh nhuệ của địch.
Khiến chúng sơ hở các vùng đô thị, khởi màn cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1968. Đầu tháng 12 năm 67 thì Quân ủy Trung ương.